Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Đơn vị đang điều tra mở rộng hai đối tượng vừa bị bắt giữ về hành vi tàng trữ gần 1 kg ma túy tổng hợp.
Trên địa bàn huyện Lấp Vò.
Trước đó kiểm tra phòng nghỉ số 7, nhà nghỉ Thiên Hương tại thị trấn Lấp Vò, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Lực lượng chức năng bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Trọng Nhật sinh năm 1988 và Bùi Văn Bạc sinh năm 1991.
Cùng ngụ tại huyện Lấp Vò đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 1 kg ma túy tổng hợp.
Một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy cùng với nhiều vật dụng khác có liên quan.
Công an Điện Biên vừa bắt giữ thành công Lý Văn Thành sinh năm 1977.
Trú tại huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc, là đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội giết người.
Vào hồi 19 h 25 phút ngày 3 tháng 3 năm 2000.
Đối tượng Lý Văn Thành đã gây ra một vụ án giết người trên địa bàn mình cư trú và bỏ trốn ngay sau khi gây án.
Được biết Lý Văn Thành là đối tượng nghiện ma túy, có tiền án về hành vi cố ý gây thương tích.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy đã bị Tòa án Nhân dân huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tuyên phạt 10 năm tù giam vào năm 2008 và được mãn hạn tù vào năm hai nghìn mười.
Chỉ sau 3 giờ nhận được tin từ công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Thành đã bị công an Điện Biên bắt giữ khi đang di chuyển trên xe khách từ Lai Châu về Điện Biên nhằm vượt biên sang Lào để tẩu thoát.
Tiếp tục thông tin thêm về vụ án buôn lậu vàng từ Campuchia vào địa bàn tỉnh An Giang.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự trốn thuế.
Xảy ra tại doanh nghiệp tư nhân tiệm vàng Phước Nguyên Long Xuyên.
Có địa chỉ tại số 1 lô 8 đường Nguyễn Trãi, phường Mỹ Long.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang do Nguyễn Thanh Bình, sinh năm 1965.
Chú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang làm đại diện theo pháp luật.
Qua điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định trưng cầu giám định về thuế.
Đồng thời xác định Nguyễn Thanh Bình đã không xuất hóa đơn và không kê khai nộp thuế trên 10 tỷ đồng.
Có dấu hiệu tội phạm trốn thuế quy định tại khoản 3 điều 200 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự trốn thuế.
Xảy ra tại doanh nghiệp tư nhân tiệm vàng Phước Nguyên Long Xuyên.
Trước đó thì cũng liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam bị can Nguyễn Thanh Bình cùng với 5 bị can liên quan để điều tra về hành vi buôn lậu. Gần 4.
Bộ test kit covid mười chín không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị tổ công tác.
Trạm cảnh sát giao thông huyện Quảng Sương thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa phát hiện và thu giữ.
Kiểm tra xe ô tô tải do Mai Thanh Đạt sinh năm 1996, trú tại huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe vận chuyển 3.600 bộ test kit covid mười chín.
Khi xe đến địa phận xã Phú Tân, huyện Định Quán thì bất ngờ bốc cháy.
Lúc này lái xe đã tấp vào lề đường và hô hoán mọi người trên xe nhanh chóng thoát ra ngoài.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an huyện Định Quán và công an huyện Tân Phú.
Đã có mặt tại hiện trường dập lửa, đồng thời tiến hành điều tiết giao thông, đảm bảo an toàn cho các phương tiện qua lại khu vực.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự, gần 4.000 bộ kit test COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị tổ công tác trạm cảnh sát giao thông huyện Quảng Sương thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa phát hiện và thu giữ.
Kiểm tra xe ô tô tải do Mai Thanh Đạt sinh năm 1996, trú tại huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe vận chuyển 3.600 bộ kit test covid mười chín.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Thưa quý vị.
Sau khi khỏi Covid-19, số người bệnh phải đối mặt với các triệu chứng hậu Covid-19 ngày càng gia tăng.
Lợi dụng sự lo lắng của người bệnh, trên các trang mạng xã hội đã xuất hiện nhiều loại thuốc được đồn thổi có tác dụng trong điều trị triệu chứng hậu Covid-19.
Tuy nhiên, theo cảnh báo của ngành thì dùng thuốc trôi nổi không theo hướng dẫn của bác sĩ sẽ tiềm ẩn nhiều nguy hiểm cho sức khỏe bản thân.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Chỉ cần gõ từ khóa hậu Covid trên mạng.
Xã hội Facebook sẽ xuất hiện nhiều bài viết và hội nhóm liên quan.
Các trang này đều hoạt động ở chế độ công khai với lượt theo dõi lớn. Những F0 khỏi bệnh lần lượt chia sẻ.
Và rao bán loại thuốc trị các triệu chứng thường gặp sau khi khỏi Covid-19 với lời chào mời có cánh.
Từ sản phẩm đông y đến tây y, thực phẩm chức năng lẫn thuốc ngoại nhập từ Ấn Độ, Nga, Nhật.
Hết Covid cách đây khoảng là 2 tháng mấy.
Hiện tại là em có cái triệu chứng là như là khó thở, lâu lâu nó cũng hơi ho, cái nó khàn cổ, nó cũng không có hết dứt điểm nữa, nhưng mà nó cứ dai dẳng như hoài á.
Cũng thấy là trên mạng có một số thông tin lan truyền các bài thuốc trị bệnh.
Nhưng mà em khuyên là không nên tin các loại thuốc như vậy, uống các loại thuốc đó.
Nên là mình có thể là gây ra các triệu chứng ngoài cái hậu Covid hoặc là có thể dẫn đến tử vong.
Những cái thuốc đó chưa có được kiểm nghiệm chất lượng.
Nên uống thuốc đó là có thể là.
Sức khỏe mình nó không an toàn.
Tìm tới những cái bác sĩ mà người ta chuyên khoa hơn.
Hoặc là đi đến những cái nhà thuốc mà có nhà thuốc lớn nè.
Nhiều điểm tin cậy hơn, chất lượng hơn.
Bây giờ những cái loại thuốc mà trên mạng nó không đáng tin cậy.
Mới đây, Bộ Y tế đã cảnh báo xuất hiện tình trạng nhiều người dân mua bán trao tay sản phẩm K6F2.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe Muravir để phòng ngừa điều trị sau mắc Covid-19.
Đây là sản phẩm chưa được Bộ Y tế cấp phép lưu hành và thông tin công dụng trên vỏ sản phẩm.
Là sai quy định về ghi nhãn thực phẩm bảo vệ sức khỏe hiện nay.
Để tránh mua phải hàng giả, hàng nhái, đảm bảo quyền lợi và sức khỏe người tiêu dùng.
Cục An toàn thực phẩm cảnh báo để người tiêu dùng không mua và sử dụng sản phẩm K6F2 này.
cục an toàn thực phẩm cảnh báo đến người tiêu dùng không mua và sử dụng sản phẩm k sáu f hai này
Tư vấn có những triệu chứng gì bác sĩ người ta sẽ có cho thuốc điều trị hợp lệ hơn. Trước hàng loạt các loại thuốc, phương pháp điều trị hậu Covid-19.
Chưa có cơ sở khoa học được rao bán tràn lan trên mạng xã hội.
Người bệnh nên tỉnh táo để không bỏ lỡ mất thời gian vàng điều trị các di chứng.
Người dân nên đến khám tư vấn chữa trị ở các bệnh viện nhằm giảm nhẹ các triệu chứng hậu Covid-19.
Khi điều trị hậu Covid-19, bệnh nhân có tham gia bảo hiểm y tế sẽ được hỗ trợ chi trả theo quy định.
Một kho hàng chuyên thu gom buôn bán nội tạng động vật nguồn gốc từ nước ngoài không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Có địa chỉ tại xã Thanh Cao, huyện Thanh Oai, Hà Nội vừa được Phòng Cảnh sát Môi trường phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nội triệt phá.
Điều đáng nói, mỗi kg nội tạng ở đây chỉ nhập vào với giá từ 5 đến 7 nghìn đồng.
Hơn 10 tấn nội tạng động vật, nhìn cảm quan bằng mắt thường đã thấy những dấu hiệu bị hỏng cần phải tiêu hủy.
Thế nhưng tại kho này, chúng được chủ hàng thu mua với giá siêu rẻ và được chủ hàng phân phối ra thị trường cho các quán ăn tại Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Nhập vào là tầm 5.000 thì mình bán 7.000.
Có lúc thì mình mua 7.000 mình bán.
9.000, 10.000 thế thôi.
Bán cũng bán lẻ, bán cả lẻ, bán cả buôn.
Buôn thì người ta chỉ lấy ít một, ít một thôi.
Chỗ này các cháu nó nghỉ việc hết.
Nó dịch Covid nó nghỉ việc, không có việc làm.
Thế tôi phải mua những cái hàng nó trôi nổi ở các chợ đấy.
Để về để cho cháu nó đi bán để lấy tiền tiêu.
Không có độ này dịch Covid là cũng nhà cũng chẳng có cái gì cả.
Theo câu trả lời của chủ hàng.
Những sản phẩm này được mua trôi nổi.
Tại các chợ.
Tuy nhiên, những dấu vết còn sót lại.
Trên những giấy bìa đựng sản phẩm cho thấy.
Số nội tạng này có nguồn gốc từ nước ngoài.
Đã hết hạn sử dụng gần một năm về trước.
Theo cơ quan công an.
Lô thực phẩm bị thu giữ là hàng tạm nhập tái xuất.
Lẽ ra được nhập về Việt Nam để xuất đi nước ngoài.
Nhưng lại quay đầu tuồn về thị trường nội địa tiêu thụ.
Chủ cơ sở chưa hề xuất trình được các hóa đơn.
Chứng từ liên quan đến nguồn gốc xuất xứ.
Của các loại hàng hóa này.
Tại thời điểm kiểm tra.
Các cái nội tạng chứa trong kho đều có lên hiện tượng.
Là mốc rồi có mùi hôi thối.
Và khi sờ vào thì đều có vết nhớt.
Rất khó xử lý.
Cơ quan chức năng có nhìn nhận thấy.
Cảm quan bên ngoài có dấu hiệu.
Là đang có sự phân hủy.
Vì lợi nhuận mà bất chấp những hàng hóa như thế này.
Chủ kho vẫn hàng ngày đưa ra thị trường tiêu thụ.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành.
Lập biên bản tạm giữ số tang vật trong kho lạnh.
Và tiếp tục điều tra củng cố hồ sơ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.